Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án 5 thành viên của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa nhận hối lộ ở huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa hồi cuối tháng 4 vừa qua.
Công an Thanh Hóa đã có quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam hai giám đốc doanh nghiệp vì có hành vi đưa hối lộ cho thành viên của đoàn thanh tra tỉnh.
Theo đó, ông Nguyễn Gia Hải, giám đốc doanh nghiệp Hải Lam và ông Trần Ngọc Tài, giám đốc doanh nghiệp Cường Quý đã bị cơ quan công an ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam về hành vi đưa hối lộ.
Tuy nhiên hiện nay bị can Trần Ngọc Tài đang điều trị tại bệnh viện nên công an chưa thực hiện được lệnh bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt tạm giam 5 thành viên của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa để điều tra các cán bộ này nhũng nhiễu nhận tiền doanh nghiệp.
Các thành viên bị bắt gồm bà Nguyễn Thị Cúc, thanh tra viên, ông Dương Văn Bằng, thanh tra viên chính, ông Nguyễn Hưng, thanh tra viên, ông Nguyễn Quý Diễn, thanh tra viên, ông Lê Mạnh Hà, trưởng phòng thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo 3, đồng thời là trưởng đoàn thanh tra.
Trước đó, đoàn thanh tra của thanh tra tỉnh Thanh Hóa đang tiến hành thanh tra nội dung liên quan đến công tác quản lý thu chi ngân sách và xây dựng cơ bản trên địa bàn huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.